Đã tổ chức phối hợp tuần tra, kiểm soát biên giới, phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, buôn lậu trên địa bàn.
Tại buổi tuần tra, chỉ huy trưởng tuần tra của hai bên đã gặp gỡ trao đổi phương án tuần tra tại vạch phân định đường biên giới.
Căn cứ vào chế độ tuần tra liên hợp luân phiên định kỳ.
Hai bên cùng thành lập bộ chỉ huy tuần tra, 9 đội tuần tra trên bộ.
Đồng thời mỗi bên cử 4 đồng chí sĩ quan liên lạc sang tuần tra trong đội hình của nhau.
Đợt tuần tra này được tiến hành từ khu vực mốc biên giới số 87 đến khu vực mốc biên giới số 167.
Với tổng chiều dài tuyến đường tuần tra hơn 432 km.
Kết thúc buổi tuần tra, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai và chi đội Công an Châu Hồng Hà.
Đã thống nhất đánh giá đợt tuần tra thành công tốt đẹp, đạt được yêu cầu đề ra.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục đẩy mạnh đấu tranh với các hoạt động vi phạm pháp luật qua biên giới.
Đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 đang đến gần.